Bộ Y tế Liên bang Nga hôm qua cấp giấy chứng nhận đăng ký thuốc Insira để điều trị bệnh nhân nhiễm dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 thể nặng. Thuốc do công ty công nghệ sinh học BioCat điều chế.
Văn phòng báo chí của Bộ Y tế Nga cho biết thuốc được chỉ định cho những bệnh nhân thể nặng, đồng thời lưu ý rằng việc ngăn chặn sự phát triển của các tế bào trong phản ứng miễn dịch và kích thích tế bào di động đến các vị trí viêm là vô cùng quan trọng trong điều trị COVID-19.
Người đứng đầu của Quỹ đầu tư trực tiếp Nga, ông Kirill Dmitriev đã báo cáo với Tổng thống Nga Vladimir Putin thuốc Avifavir sẽ được cấp miễn phí ở Nga trong chương trình bảo hiểm y tế bắt buộc.